Đột phá của thành phố. Việc thực hiện tốt chương trình này sẽ tác động mạnh mẽ, tạo bước đột phá cho thành phố trong việc phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Đồng thời, để hướng đến trở thành một đô thị sáng tạo, thành phố thông minh.
Thành phố Hồ Chí Minh cần đào tạo nguồn nhân lực kế tiếp, chủ động săn nguồn lực chất lượng cao.
Từ các tập đoàn kinh tế đa quốc gia, các bạn trẻ có nhiều sáng kiến, giải thưởng từ các cuộc thi sáng tạo hay khởi nghiệp trong và ngoài nước.
Đây là cuộc thi dành cho sinh viên khởi nghiệp do Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với sứ mệnh tìm kiếm và hỗ trợ cho những ý tưởng khởi nghiệp trong sinh viên.
Đồng thời, thu hút sự quan tâm từ các doanh nghiệp để cùng nhà trường chung tay xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Cuộc thi thu hút sự hưởng ứng của nhiều sinh viên, đóng góp nhiều ý tưởng sáng tạo.
Cuộc thi này thì em rất là mong đầu tiên đó là giúp cho mình trưởng thành. Ngoài ra thì tiếp cận được nhiều hơn với các anh chị doanh nhân.
Và mình có thể là mở ra một cái hướng mới.
Không chỉ là về mỗi ngành của mình và em biết được nhiều hơn về kinh doanh, về nhân sự, về marketing.
Startup đối với cái môi trường sinh viên nó là mang lại một lợi thế, và khi mà nhiều cái ý tưởng nó được tích góp và đầy đủ hội tụ lại.
Đầy đủ các sự chuẩn bị thì em nghĩ là nó sẽ đẩy mạnh cái nền kinh tế của Việt Nam lên.
Khu đô thị sáng tạo phía đông thành phố Hồ Chí Minh gồm quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Với 12 trường đại học, gồm khoảng 1.500 giảng viên.
Có trình độ tiến sĩ trở lên và trên 70.000 sinh viên đang được triển khai như một hình mẫu đầu tiên của đô thị sáng tạo, đô thị khởi nghiệp.
Tiền đề hình thành đô thị thông minh sẽ đem đến cho thành phố Hồ Chí Minh những kinh nghiệm quý báu đầu tiên của đề án đô thị thông minh.
Phát triển con người phải đi trước một bước và hạ tầng phải đi sau, đúng không ạ?
Nên cái khó ở đây là phát triển con người chứ không phải là cơ sở hạ tầng.
Mặc dù là chúng ta vẫn kết nối giao thông chúng ta vẫn còn tồn tại.
Nhiều vấn đề. Chúng ta nói về hạ tầng băng thông rộng, khi chúng ta nói đến ICT thì nó cũng có những cái tồn tại.
Nhưng theo tôi là tất cả những cái đó đều giải quyết được nếu như chúng ta có những con người.
Cái quan trọng là ở đây làm sao chúng ta đào tạo ra nhân lực mà nó gắn chặt với lại cái nhu cầu của địa phương.
Thì đấy là cái vấn đề mà có thể nói là trong thời gian qua thì chúng ta đã có nhiều cái thành tựu nhất định.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng giúp đào tạo ra một nguồn nhân lực chất lượng cao.
Rồi cũng cung cấp nhiều.
Thầy cô giáo tham gia vào quản lý nhà nước.
Cũng đóng góp vào cái sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh rất là cụ thể.
Tuy nhiên là.
Chúng ta cần phải làm tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Một thành phố khởi nghiệp có thể chưa đạt trình độ một thành phố thông minh.
Nhưng một thành phố thông minh thì nhất thiết phải là thành phố khởi nghiệp tốt nhất.
Vì chỉ có thành phố thông minh mới tạo ra được hệ sinh thái khởi nghiệp tốt nhất trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.0.
Hiện nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, hệ sinh thái khởi nghiệp chưa được thực sự phát triển.
Sự hợp tác kiềng ba chân còn yếu.
Vai trò của chính quyền còn mờ nhạt trong thúc đẩy những đầu tư mạo hiểm startup.
Trong khi đó, để xây dựng đô thị thông minh, đòi hỏi sự quản lý của nhà nước năng động.
Đặc biệt trong việc hình thành và phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp, văn hóa khởi nghiệp.
Chính quyền phải phát hiện trước vấn đề, biết nhìn lại khi có dấu hiệu bất ổn.
Và tiếp thu kinh nghiệm thế giới để giải quyết những bài toán của mình.
Cái năng lực về nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ đó là tài nguyên.
Cơ sở 80 đại học cao đẳng, hàng chục viện nghiên cứu đây.
Đó là cái tài nguyên mà chúng ta có được, phải phát huy cái này.
Đôi khi không chú ý đầy đủ cái này.
Đôi khi mình nói về đất, mình nói về tiền, mình nói về người.
Nhưng mà cái năng lực nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ là một tài nguyên phải tích lũy.
Thì chúng ta có tích lũy.
Mình thấy là các tỉnh phía Nam mình không ai có được cái tài nguyên này cả.
Làm thế nào để hình thành một cái hệ sinh thái sáng tạo của thành phố.
Phải hình thành hệ sinh thái sáng tạo.
Tức là có cái văn hóa sáng tạo, có cái giáo dục khuyến khích sáng tạo.
Có cái truyền thông khuyến khích sáng tạo, có chính sách khuyến khích sáng tạo.
Có phong trào sáng tạo và có ghi nhận vinh danh sáng tạo.
Nếu làm được 6 yếu tố này nó thành hệ sinh thái sáng tạo.
Tức là cái sáng tạo nó cứ phát triển mãi, đi vào từng con người.
Các chuyên gia cho rằng, giải quyết vấn đề về nhân sự.
Cho đô thị thông minh không chỉ đơn giản là đào tạo cho người dân.
Cán bộ công chức dùng các thiết bị thông minh.
Mà còn phải thực hiện một kế hoạch dài hạn.
Về xây dựng nguồn nhân lực cho thành phố thông minh trong tương lai.
Cùng với đó, thành phố cần có cách tiếp cận chiến lược.
Đối với các vấn đề nguồn lực nhân sự.
Trước hết, phải có định hướng phát triển đô thị thông minh một cách rõ ràng.
Hoạch định kiến trúc tổng thể bao gồm mọi lĩnh vực của đời sống như.
Giao thông thông minh, y tế thông minh, giáo dục thông minh.
Nhận thức sâu sắc được điều đó.
Hiện nay, các trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đang định hướng nhân rộng mô hình đào tạo.
Hướng tới việc xây dựng một nguồn nhân lực chất lượng cao trong tương lai.
Vai trò của đại học trong hệ sinh thái khởi nghiệp.
Theo tôi, nó tập trung ở ba việc.
Việc thứ nhất là đại học phải giúp phát hiện và bồi dưỡng ra một cái thế hệ doanh nhân mới.
Có tầm nhìn xa, có khả năng giải quyết những cái vấn đề toàn cầu.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là đại học là nơi tập trung các cái công nghệ.
Mà có tiềm năng mang lại giá trị kinh tế.
Nếu như mà có cái sự hợp tác chặt chẽ giữa đại học và doanh nghiệp.
Cái thứ ba nữa là đại học là cái nơi có cái cơ sở vật chất.
Đặc biệt là những đại học nghiên cứu như Đại học Quốc gia.
Thì cơ sở vật chất rất là hiện đại.
Nó là cái hạ tầng cơ sở rất là tốt cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cũng như là các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo có thể tận dụng.
Cái hoạt động gắn kết chặt chẽ với doanh nghiệp.
Được nhà trường chúng tôi đặc biệt, đặc biệt quan tâm.
Và chính cái sự tương tác liên tục giữa các em sinh viên và các doanh nghiệp.
Thì tạo cho các em những cái nhận thức.
Nó chính xác về cái thị trường lao động, về môi trường làm việc.
Để khi các em ra trường là các em sẵn sàng.
Có thể đáp ứng được cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Làm sao mà các em sinh viên sẵn sàng khi ra trường.
Có thể đáp ứng ngay, có thể làm việc ngay.
Và gần như không có khoảng cách giữa việc đào tạo và việc thực hành thực tế.
Thành phố thông minh đặt con người ở vị trí trung tâm trong bốn yếu tố.
Chính quyền, nhân lực, sự tương tác, kết hợp công nghệ.
Không phải công nghệ tạo nên thành phố thông minh.
Mà cái chính là con người sử dụng công nghệ đó một cách sáng tạo nhất.
Do đó, việc đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Nguồn nhân lực nắm vững ICT và mặt bằng khả năng IT của cư dân thành phố.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ lãnh đạo và trí thức có vai trò quyết định.
Để xây dựng thành phố thông minh.
Chính quyền thành phố cần tiếp tục đầu tư nhiều hơn.
Cho phong trào phổ cập công nghệ thông tin trong nhân dân.
Tăng nhanh những quan hệ giữa nhân dân và chính quyền bằng công nghệ thông tin.
Một trong những thành phố phát triển rất là năng động.
Đi đầu trong cả nước về phát triển kinh tế.
Thì mong muốn của bên vai trò người dân.
Thì mong muốn là thành phố Hồ Chí Minh đương nhiên là sẽ ứng dụng.
Thứ nhất là về chính quyền điện tử.
Số hóa nó.
Thứ hai nữa là giải quyết được những cái vấn đề về tình trạng mà đang gặp phải hiện tại.
Ví dụ như là về kẹt xe, ví dụ như là về ngập chẳng hạn vậy.
Và mình thấy là thành phố.
Hướng của thành phố.
Đang rất là giải quyết triệt để.
Và đang có cái xu hướng là trong thời gian gần gần nhất.
Thì các cái giải pháp thì sẽ được triển khai và có thể là giải quyết được.
Và đem đến cái một đúng nghĩa là một thành phố phát triển kinh tế hàng đầu.
Và quay lại là phục vụ cho người dân.
Vừa qua, thành phố đã có ban hành cái kiến trúc chính quyền điện tử của thành phố.
Là một kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin tổng thể giúp cho thành phố có thể xây dựng được chính quyền điện tử.
Làm sao hiệu quả và đồng bộ để phục vụ được cho cái đề án đô thị thông minh của thành phố.
Và đồng thời đây là một trong những cái bước, một cái quá trình.
Chúng tôi gọi là quá trình chuyển đổi số để hướng chính quyền số cho cái đô thị thông minh.
Để cung cấp nhiều các dịch vụ công, các dịch vụ hành chính công cho người dân và doanh nghiệp một cách thuận lợi nhất.
Đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn.

Là một trong những sự cụ thể hóa sống động nhất trong vận dụng sáng tạo nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về việc giao cơ chế đặc thù cho Thành phố Hồ Chí Minh quản lý đất đai, quản lý đầu tư, tài chính, ngân sách nhà nước.
Cơ chế ủy quyền và thu nhập của cán bộ công chức viên chức thuộc Thành phố Hồ Chí Minh quản lý.
Đây là một phương hướng thông minh nhất nhằm phát huy tối đa tiềm lực của thành phố.
Khắc phục những hạn chế yếu kém trên con đường phát triển nhanh và bền vững của thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp theo chương trình như thường lệ là một công nghệ thông minh.
Xin giới thiệu những công nghệ mới, công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời quý khán giả cùng theo dõi.
Hệ thống giám sát điều hành khu công viên phần mềm Quang Trung được xây dựng nhằm mục đích.
Nâng cao chất lượng hoạt động quản trị nội khu, giám sát cơ sở hạ tầng, kiểm soát an ninh trật tự và môi trường sống, gia tăng sự hài lòng của cộng đồng.
Các thành phần của hệ thống được bắt đầu triển khai từ năm 2016 và đang tiếp tục hoàn thiện dựa trên 3 nền tảng.
Gồm hạ tầng công nghệ, hạ tầng dịch vụ và hạ tầng đô thị với hơn 10 phân hệ được tích hợp trên một nền tảng.
Bao gồm quản lý chiếu sáng, quản lý nước thải, giám sát BMS, giám sát giao thông, quản lý lưu trữ, chia sẻ, bảo mật tài liệu tích hợp photo đa chức năng.
Hệ thống thu thập dữ liệu công tơ điện từ xa, hệ thống đồng hồ nước thông minh, hệ thống báo cáo kế toán, hệ thống SMS, hệ thống Free Wi-Fi.
Hiệu quả mang lại trong việc ứng dụng bao gồm hỗ trợ việc giám sát toàn bộ hoạt động của hệ thống công nghệ thông tin một cách tập trung trên một nền tảng duy nhất.
Giúp việc theo dõi hoạt động của các hệ thống một cách dễ dàng tại bất kỳ nơi nào có Internet, cảnh báo tức thời khi có sự cố.
Làm nền tảng cung cấp nguồn dữ liệu phong phú, hỗ trợ mạnh mẽ cho việc xây dựng hệ sinh thái dữ liệu mở, cung cấp hơn 200 nguồn dữ liệu phục vụ cho hoạt động nghiên cứu của cộng đồng.
Đã vinh dự lọt vào vòng bình chọn trực tuyến của giải thưởng.
Các chuyên gia của IDC đánh giá đây là một trong các dự án tiêu biểu lọt vào vòng bình chọn trực tuyến và là đại diện duy nhất đến từ Đông Nam Á.
Thi đấu với 4 đại diện khác, gồm hai dự án đến từ Trung Quốc, thành phố Diên Tang và thành phố Long Giang, và hai dự án đến từ Hàn Quốc, thành phố Daegu và thủ đô Seoul.
Các đại diện này sẽ tiếp tục thu nhập bình chọn trực tuyến từ các tổ chức cá nhân trên toàn thế giới nhằm lựa chọn ra dự án chiến thắng hạng mục giải thưởng này.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp, giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả, những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về cho chúng tôi qua hộp thư email đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chuyên mục tuần sau.